Từ ngày 12 tháng 9 đến ngày 14 tháng 9, lễ hội Thành Tuyên năm 2019 và Liên hoan trình diễn di sản văn hóa phi vật thể quốc gia sẽ được tổ chức tại Tuyên Quang với nhiều hoạt động văn hóa truyền thống thu hút.
Đến thời điểm này, công tác chuẩn bị cho lễ hội và liên hoan đang được tỉnh Tuyên Quang thực hiện, bảo đảm đúng kế hoạch.
Lễ hội Thành Tuyên là lễ hội thường niên được tổ chức vào mỗi dịp Tết Trung thu của người dân Tuyên Quang với những mô hình đèn Trung thu khổng lồ do người dân nơi đây tự làm.
Các mô hình được mô phỏng theo các câu chuyện cổ tích dân gian và từ thực tiễn, đời sống, lao động sản xuất của nhân dân trong từng giai đoạn lịch sử của Việt Nam.
Kinh phí để làm mô hình đều do người dân đóng góp và ủng hộ, đã làm nên một lễ hội Thành Tuyên lộng lẫy, lung linh sắc màu.
Đến giờ phút này thì chúng tôi đã tổng hợp được 56 mô hình của các tổ nhân dân để tham gia diễn diễu và tham gia hội thi các mô hình tại lễ hội Thành Tuyên năm 2000.
Hay nó có một cái là chúng ta cũng vừa thực hiện là.
Sát nhập các tổ xóm, tổ nhân dân.
Vì vậy là năm nay là so với năm ngoái, tuy rằng các mô hình ít hơn nhưng mà nó sẽ chất lượng hơn.
Đến thời điểm hiện tại thì cái công tác chuẩn bị cho liên hoan trình diễn di sản văn hóa phi vật thể quốc gia và lễ hội Thành Tuyên năm 2019 đang được gấp rút triển khai và đảm bảo theo đúng tiến độ đề ra theo kế hoạch.
Đã có 10 tỉnh đăng ký tham gia trình diễn các di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Chúng tôi cũng hy vọng là đây là một năm nay sẽ là một năm.
Mà sẽ lễ hội và liên hoan sẽ diễn ra rất thành công và thu hút đông đảo du khách đến tham quan.
Đây là dịp để người dân Tuyên Quang giới thiệu với bạn bè trong nước và quốc tế về hình ảnh con người và các giá trị văn hóa đặc sắc về lịch sử, văn hóa của quê hương cách mạng, thủ đô khu giải phóng, thủ đô kháng chiến.
Qua đó từng bước xây dựng lễ hội Thành Tuyên trở thành sản phẩm du lịch đặc sắc, góp phần thúc đẩy ngành du lịch ngày càng phát triển, thu hút thêm nhiều nhà đầu tư và du khách.
Tỉnh Tuyên Quang phấn đấu đến năm 2019 đón hơn 1,7 triệu lượt khách du lịch, doanh thu xã hội về du lịch đạt trên 1.700 tỷ đồng, đưa du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn của tỉnh.